Chiều ngày 16 tháng 9, một số trang Facebook đã đăng tải nội dung ở Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Có 3 ca nhiễm bệnh vi khuẩn ăn thịt người vào điều trị.
Những thông tin này sau khi đăng tải đã gây hoang mang dư luận và khiến nhiều người dân lo lắng.
Trước những thông tin trên, đại diện Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới khẳng định.
Trong thời gian vừa qua, tại bệnh viện không có trường hợp nào được cho là nhiễm vi khuẩn ăn thịt người.
Như những thông tin mạng xã hội Facebook đã đăng tải.
Sở Y tế tỉnh Quảng Bình đã có công văn bác bỏ những tin đồn thất thiệt.
Khẳng định các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh hoàn toàn không tiếp nhận điều trị ca bệnh nào.
Được cho là nhiễm vi khuẩn ăn thịt người như dư luận đang đồn thổi.
Ngành y tế Quảng Bình đang chỉ đạo cơ sở y tế xã phường thôn bản trên toàn tỉnh.
Tuyên truyền cho nhân dân tránh tin vào những tin đồn thất thiệt gây hoang mang trong xã hội.